Theo báo cáo của Ban Chỉ đạo Trung ương về phòng chống thiên tai, hoàn lưu bão số 9 gây mưa lớn, ngập lụt, sạt lở đất tại miền Trung đã gây nên nhiều thiệt hại nặng nề về người và tài sản.
Theo số liệu thống kê mới cập nhật cho thấy, tại các địa phương có 20 người chết, 42 người mất tích, 51 người bị thương.
Mưa lũ đã làm 227 nhà bị sập, 88.591 nhà bị tốc mái hư hỏng.
Mưa lũ cũng đã cuốn trôi 3 cây cầu, gây sạt lở ách tắc 7 điểm trên quốc lộ 49 qua địa phận tỉnh Thừa Thiên Huế, 6 điểm trên đường Hồ Chí Minh nhánh Tây qua địa phận tỉnh Quảng Trị.
Một điểm tại km 1353+5 thuộc địa phận huyện Phước Sơn, tỉnh Quảng Nam bị sạt lở chia cắt hoàn toàn.
Ba chiếc tàu cá bị chìm, trong đó có hai tàu của Bình Định bị chìm trên biển ngày 27 tháng 10.
Bộ Quốc phòng đã điều 3 tàu và một thủy phi cơ tham gia tìm kiếm cứu nạn.